Việc Trung Quốc ban hành lệnh cấm du lịch tới Hàn Quốc từ giữa tháng 3 năm 2017 nhằm trả đũa việc Mỹ triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD trên lãnh thổ Hàn Quốc, khiến ngành du lịch của xứ Kim Chi thiệt hại nặng nề. Đặc biệt, hiện tại đang là thời điểm du lịch đông nhất trong năm ở Hàn Quốc do mùa hoa anh đào nở.
Theo thống kê của Tổ chức Du lịch Hàn Quốc, số du khách Trung Quốc tới Hàn Quốc kể từ sau khi Bắc Kinh đưa ra lệnh cấm trên đã giảm 40% trong tháng 3 năm 2017. Cụ thể, Hàn Quốc chỉ đón 360.000 lượt du khách, giảm so với con số 600.000 lượt ghi nhận cùng kỳ năm ngoái.
Việc du khách Trung Quốc tới Hàn Quốc giảm ngay lập tức ảnh hưởng đến doanh số bán hàng của hệ thống các cửa hàng bán đồ miễn thuế.